Thành phố Cần Thơ xem giảm nghèo là công tác trọng tâm.
Việc giúp đỡ và chia sẻ khó khăn với những người nghèo là trách nhiệm của các ngành, các cấp chính quyền, đoàn thể địa phương.
Trong quá trình thực hiện, các địa phương đã xây dựng, duy trì và nhân rộng nhiều mô hình giảm nghèo hiệu quả.
Qua đó giúp nhiều gia đình thoát nghèo bền vững.
Hướng đến mục tiêu giảm nghèo bền vững với tỷ lệ chỉ còn 1,5% đến năm hai nghìn.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, thành phố Cần Thơ đã xây dựng 172 dự án mô hình giảm nghèo.
Tạo việc làm cho 3.311 lao động có thu nhập ổn định.
Thành phố có 2.397 hộ nghèo, cận nghèo tham gia các dự án với tổng kinh phí thực hiện hơn 25 tỷ 300 triệu đồng.
Riêng trong năm 2017, thành phố Cần Thơ đã gần hoàn thành được mục tiêu giảm 1% tỷ lệ hộ nghèo.
Tương ứng 3.124 hộ, hạ tỷ lệ hộ nghèo xuống còn 2,75% so với hộ dân.
Trong cái chương trình quốc gia giảm nghèo bền vững.
Giai đoạn 2016-2020 thì có những cái thuận lợi như là được sự quan tâm của thành ủy, hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân thành phố cùng với các sở ban ngành và nhân dân trên địa bàn đồng tình ủng hộ để góp phần giảm nghèo bền vững.
Và đặc biệt là quan tâm đến các nhóm dân tộc thiểu số, các nhóm dễ bị tổn thương.
Cái thuận lợi thứ hai là thực hiện tốt các chính sách hỗ trợ cho hộ nghèo, người nghèo.
Như là đào tạo nghề, chuyển giao khoa học công nghệ, hỗ trợ tín dụng ưu đãi, vân vân.
Bên cạnh đó thì bản thân các hộ nghèo có nhiều cái cố gắng, chịu khó làm ăn và có ý chí vươn lên để thoát nghèo.
Các mô hình nổi bật tại một số địa phương như câu lạc bộ làm bánh dân gian.
Mô hình trồng hoa kiển quận Ninh Kiều, nuôi lương, nuôi cá lóc quyện Cờ Đỏ.
Trồng chuối cấy mô, trồng nấm rơm, may gia công, quần ô môn.
Đan lục bình, trồng rau an toàn, dệt chiếu, trồng hoa kiển, quần thốt nốt.
Trồng chanh không hạt, trồng sầu riêng, trồng dâu, quyện Phong Điền.
Mô hình sen canh rau màu trên đất lúa, nuôi dê, quyện Thới Lai.
Và nhiều mô hình giảm nghèo trong xây dựng nông thôn mới ở huyện Vĩnh Thạnh cũng phát huy hiệu quả.
Cụ thể như gia đình của tôi đó thì coi như là được là chính quyền địa phương hỗ trợ cho là vay.
Là số tiền để là cải tạo là vườn.
Và vấn đề là làm cho cái cuộc sống là khấm khá hơn.
Giờ gia đình tôi cũng nhờ nhà nước.
Hỗ trợ như cho tôi vay bên mặt trận gì đó.
Cái tôi cũng sắm máy móc rồi cho con tôi mần.
Giờ cũng đỡ, cũng thoát nghèo, cũng hết nợ nần.
Để tiếp tục hoàn thành tốt các mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Thời gian tới, cấp quỹ chính quyền thành phố tiếp tục theo dõi, khảo sát.
Và ban hành kế hoạch về công tác giảm nghèo phù hợp với từng địa phương, đơn vị.
Chú trọng công tác chuyển giao khoa học kỹ thuật cho các gia đình thuộc diện nghèo.
Tổ chức tổng kết đánh giá nhân rộng.
Các gương điển hình tiên tiến về thoát nghèo.
Triển khai thực hiện đồng bộ hiệu quả các chính sách hỗ trợ về y tế.
Giáo dục, nhà ở, nước sạch cho người dân.